Tại trường Đại học Sư phạm Đại học Thái Nguyên, Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Trung ương Hội Khuyến học Việt Nam, Đại học Thái Nguyên tổ chức hội thảo với chủ đề.
Trường đại học với việc học tập suốt đời của người lớn. Hội thảo có sự tham gia của 30 trường đại học và hội khuyến học các tỉnh trên cả nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam dự và phát biểu ý kiến.
Các tham luận trình bày tại hội thảo đều khẳng định Bác Hồ là tấm gương sáng ngời cho chúng ta noi theo về tự học, học ở mọi nơi, mọi hoàn cảnh.
Trong bối cảnh hiện nay, tấm gương tự học của Bác càng có ý nghĩa thiết thực và các trường đại học cũng có vai trò quan trọng đối với học tập suốt đời.
Bởi sau khi tốt nghiệp các trường đại học, trường dạy nghề thì rất nhiều người luôn có nhu cầu tìm kiếm, trau dồi tri thức mới.
Không ngừng muốn học tập nâng cao trình độ, hiểu biết của bản thân để phục vụ nhu cầu công tác hoặc nhu cầu xã hội.
Thì người ta tạm thời bỏ qua cái giáo dục chính quy, bởi vì giáo dục chính quy là do nhà nước đầu tư một cách nghiêm túc, bài bản.
Thế còn xã hội học tập mà phục vụ cho nhân loại hoặc là cho các người lao động khác thì đấy là xã hội hóa.
Hay nói một cách khác, tôi muốn có một đời sống tốt hơn, tôi muốn có một công việc tốt hơn thì tôi phải tự bỏ tài chính của cá nhân tôi để tôi đi học và tham gia học tập.
Ví dụ như là chính phủ đã tạo thông qua cái nghị quyết 89 hay chúng ta còn gọi là đề án 89 xây dựng xã hội học tập và giao nhiệm vụ cho các trường đại học.
Là phải là đầu mối dẫn dắt để tạo nên môi trường này.
Học tập suốt đời đã được các quốc gia trên thế giới và Việt Nam hiểu một cách khá đầy đủ và vận dụng thực hiện thành công trong nhiều thập kỷ qua.
Đối với đất nước ta luôn coi giáo dục đào tạo là quốc sách hàng đầu, Chính phủ đã có nhiều giải pháp triển khai chủ trương trên.
Nhưng trên thực tế vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn và thách thức.
Vì xã hội học tập tức là cả xã hội.
Đương nhiên là nhà nước phải có định hướng, phải có chủ trương.
Thậm chí phải có đầu tư.
Như là bác ở Thái Bình nói.
Phải có khung khổ pháp lý như là Bộ trưởng Nhạ đã nói.
Rồi doanh nghiệp.
Cũng phải vào cuộc.
Rồi nhà trường.
Tôi muốn nói nhà trường thì có Bộ Giáo dục, có đồng chí Bộ trưởng đấy.
Nói gì thì nói, đã nói là học.
Thì là cả xã hội.
Nhưng mà nhà trường bao giờ cũng, ngành giáo dục và trong đó nhà trường bao giờ phải là nhân tố then chốt.
Và làm gương đi đầu.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng đề nghị các trường đại học cần nêu cao vai trò là địa chỉ để mọi người tìm đến học tập.
Nâng cao trình độ kỹ năng, đáp ứng tốt nhất nhu cầu học tập suốt đời của mọi đối tượng.
Ngoài ra, các địa phương cần có cơ chế chính sách cụ thể để hỗ trợ hội khuyến học cũng như các trung tâm học tập cộng đồng phát triển tốt.
Có như vậy mới khuyến khích và tạo môi trường phù hợp cho người dân tự học.